Theo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Đà Nẵng cho biết, giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2018, mỗi năm thành phố Đà Nẵng có thêm hơn 115.000 việc làm mới, tăng hơn 23% một năm.
Đà Nẵng là địa phương có số lượng doanh nghiệp lớn nhất khu vực với trên 27.000 doanh nghiệp và nằm trong top 5 của tỉnh thành trong cả nước có số lượng doanh nghiệp lớn nhất.
Dự báo đến năm 2025, Đà Nẵng cần có thêm hơn 250.000 lao động, đến năm 2030 cần thêm 450.000 lao động, chủ yếu là các ngành mũi nhọn như dịch vụ, du lịch, công nghệ thông tin.
Cùng với đó, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 làm thay đổi bản chất nhiều loại hình công việc, giảm thiểu không ít công đoạn thông qua tự động hóa, trí tuệ nhân tạo, đã và đang đặt ra nhiều thách thức đối với người lao động trong việc phải nâng cao kỹ năng kỹ thuật, kỹ năng xã hội và kỹ năng phát triển bản thân.